Ngày 11 tháng 10, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng tổ chức lễ tôn vinh doanh nghiệp chăm lo tốt cho đời sống người lao động năm 2015.
Ban tổ chức biểu dương 42 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đã có thành tích trong việc thực hiện tốt chính sách, pháp luật lao động.
Luật công đoàn chăm lo tốt đời sống việc làm cho người lao động.
Trong thời gian qua, các doanh nghiệp đã gắn kết phối hợp với các cấp công đoàn, bảo đảm việc làm.
Thực hiện tốt quy định về tiền lương, tiền thưởng, ký hợp đồng lao động, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Nhiều doanh nghiệp chủ động chia sẻ khó khăn, cải thiện bữa ăn ca, hỗ trợ tiền điện, tiền trọ, tăng tiền thưởng.
Bảo đảm môi trường làm việc an toàn cho người lao động, góp phần xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định, tiến bộ trong doanh nghiệp.